Thưa quý vị, trước tình hình dịch viêm đường hô hấp cấp diễn biến phức tạp, để ngăn chặn dịch bệnh lây lan qua hoạt động giao thông vận tải bằng đường hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam đã hủy các chuyến bay đã cấp phép cho hãng hàng không khai thác các chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Thực hiện chỉ thị số 06 ngày 31 tháng 1 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ về việc phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Cục Hàng không Việt Nam đã công bố tạm thời hủy các phép bay đã cấp cho các hãng hàng không khai thác các chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc cho đến khi có thông báo mới.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam có trách nhiệm thông báo tin tức hàng không bằng hình thức phù hợp với nội dung tạm thời hủy phép bay nêu trên.
Doanh nghiệp này cũng được yêu cầu từ chối tiếp nhận kế hoạch bay không lưu.
Của các chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc theo kế hoạch nói trên. Các chuyến bay đang thực hiện yêu cầu bay trở lại sân bay cất cánh.
Thưa quý vị, đã một tháng kể từ khi Nghị định số 100 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt đi vào cuộc sống.
Trung quanh nghị định này đã có những ý kiến trái chiều, nhất là việc xử lý nặng hành vi sử dụng rượu bia khi lái xe.
Một tháng chưa phải là thời gian dài để đưa ra những đánh giá, nhìn nhận toàn diện về vấn đề này.
Song sự ra đời của Nghị định số 100.
Đã bước đầu đem lại những hiệu quả tích cực, đặc biệt là những chuyển biến về nhận thức và hành vi của nhiều người trong việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Tại nhiều bệnh viện sau những ngày nghỉ Tết Nguyên đán đã ghi nhận các ca cấp cứu do tai nạn giao thông giảm so với các năm trước đây.
Theo ghi nhận tại Bệnh viện Việt Đức, thành phố Hà Nội, từ 29 tháng Chạp đến sáng ngày mùng 5 Tết, bệnh viện đã tiếp nhận cấp cứu 456 ca do tai nạn giao thông.
Tất cả đều được xét nghiệm nồng độ cồn. Đáng nói là số nạn nhân có nồng độ cồn trong máu giảm mạnh, chỉ còn 69 ca, giảm gần 7 lần so với cùng thời điểm Tết năm trước.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông, một tháng sau khi Nghị định 100 có hiệu lực, ý thức của người tham gia giao thông đã có chuyển biến rõ rệt.
Số người thiệt mạng đã giảm khoảng 18% so với cùng kỳ năm ngoái. Thưa quý vị.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội vừa cho biết, doanh nghiệp này quyết định tạm ngừng chạy các tàu SP1, SP2 tuyến Hà Nội - Lào Cai.
Vì dịch viêm đường hô hấp cấp bùng phát, người dân hạn chế di chuyển. Hai tàu này sẽ bắt đầu hoạt động trở lại sau ngày 3 tháng 2.
Trên tuyến đường sắt Hà Nội Lào Cai sẽ tạm thời ngừng chạy các tàu SP1, SP2.
Hành khách đã mua vé đi tàu sp 1, sp 2 các ngày trên sẽ được chuyển sang đi tàu sp 3, sp 4 cùng ngày.
Lý do đơn vị này đưa ra là lượng khách mua vé đi các tàu sp 1, sp 2 quá ít, không hiệu quả về kinh tế.
Ngoài lượng khách lớn là sinh viên, học sinh các trường trung học chuyên nghiệp.
Trả vé do được kéo dài thời gian đến trường nhập học sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán. Còn lượng khách đi du lịch lễ hội sau Tết đều giảm.
Đến hết ngày ba tháng 2, toàn bộ các tàu sẽ trở lại hoạt động bình thường.